Với hành vi cướp giật tài sản, Đào Quang Viễn và Lê Hàm Phương Thông cùng sinh năm 1994 trú tại Thừa Thiên Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Vào khoảng 11 h ngày 23 tháng 8, Công an tp Huế nhận được tin báo của chị Nguyễn Thị Phương Nhi.
Trình báo về việc con của chị sinh năm 2012 trong lúc đang xem điện thoại tại nhà thì bị hai đối tượng đến cướp giật.
Vào cuộc điều tra đến 10 giờ ngày 24 tháng 8, lực lượng công an xác định hai đối tượng trên là thủ phạm gây án.
Tại cơ quan công an, Viễn và Phương đã thừa nhận về hành vi phạm tội.